Tối ngày 26 tháng 7, Bộ Y tế đã phát đi thông báo khẩn số 16 đề nghị những người đã đến những địa điểm sau.
Cần phải liên hệ ngay với cơ quan y tế gần nhất để được tư vấn hỗ trợ.
Bộ Y tế đề nghị những người đã đến những địa điểm như Bệnh viện C Đà Nẵng, Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng.
Bệnh viện Chỉnh hình và Phục hồi chức năng Đà Nẵng sử dụng dịch vụ xe khách của nhà xe Thanh Hường.
Đi tàu số hiệu se 7 từ thành phố Đà Nẵng đến thành phố Quảng Ngãi và sử dụng một số dịch vụ khác.
Trong các khoảng thời gian cụ thể như trong thông báo, cần liên hệ ngay với cơ quan y tế gần nhất để được tư vấn hỗ trợ.
Hoặc gọi điện đến các đường dây nóng của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Đà Nẵng và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Ngãi.
Để cung cấp số điện thoại của những người đã tiếp xúc gần với mình, thực hiện cách ly tại nhà, khai báo y tế trực tuyến.
Hoặc tải ứng dụng ncov và thường xuyên cập nhật tình trạng sức khỏe.